Trong bối cảnh cần thực hiện nhiều giải pháp đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc nghiên cứu chuyển đổi một số dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam.
Từ hình thức PPP sang đầu tư công, Bộ Giao thông Vận tải vừa có báo cáo thường trực Chính phủ về các phương án có thể triển khai.
Bộ Giao thông Vận tải đưa ra thêm hai phương án đầu tư. Phương án một là sẽ chuyển đổi 3 trên 8 dự án PPP sang đầu tư công.
Đây là các dự án cấp bách gồm đoạn Mai Sơn quốc lộ 45, quốc lộ 45 Nghi Sơn và Phan Thiết Dầu Giây.
Nếu thực hiện phương án này, ngân sách nhà nước sẽ phải cân đối thêm hơn 20.200 tỷ đồng.
Phương án hai là chuyển đổi toàn bộ cả 8 dự án PPP sang đầu tư công, ngân sách sẽ phải bố trí thêm gần 44.500 tỷ đồng.
Để có thể thực hiện việc chuyển đổi hình thức đầu tư này, Chính phủ sẽ phải trình Quốc hội thông qua chủ trương điều chỉnh.
Và cân đối vốn ngân sách tại kỳ họp thứ 9 dự kiến vào tháng 5 tới đây.
Nếu được Quốc hội thông qua, các dự án có thể khởi công sớm nhất vào đầu năm 2021, cơ bản hoàn thành vào cuối năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang tiếp tục thực hiện sơ tuyển để tiến hành đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư vào tháng 4 tới.
Đồng thời cũng khẳng định chỉ áp dụng hình thức chỉ định thầu khi có duy nhất một nhà đầu tư trúng dự tuyển.